Quý vị đang theo dõi tin tức mới nhất liên quan đến vụ cháy khiến 5 người trong một gia đình tử vong ở Hà Nội.
Thưa quý vị, vào chiều ngày 22 tháng 4, gia đình đã tổ chức đám tang cho 5 nạn nhân tử vong.
trong vụ hỏa hoạn nghiêm trọng xảy ra vào dạng sáng ngày 21 tháng 4.
Tại ngõ 65 Phạm Ngọc Thạch, phường Kim Liên, quận Đống Đa.
Đến dự đám tang, nhiều bạn bè người thân đã không kìm nổi nước mắt.
Khi chứng kiến đại tang vô cùng đau thương ấy.
Vụ cháy ở Kim Liên khiến 7 người trong một gia đình.
Tại địa chỉ 116 B9 Kim Liên, ngõ 65 Phạm Ngọc Thạch, phường Kim Liên, quận Đống Đa, thành phố Hà Nội.
Thương vong xảy ra vào ngày 21 tháng 4 khiến dư luận xót xa.
Ngày 22 tháng 4, gia đình đã tổ chức tang lễ cho những người xấu số.
Có mặt tại nhà tang lễ bệnh viện Đống Đa, người thân bạn bè không giấu nổi nghẹn ngào.
Xót xa trước sự ra đi đột ngột của các nạn nhân xấu số.
Người dân cũng xếp hàng đến chia buồn với gia đình nạn nhân vụ cháy tại Kim Liên.
13 giờ ngày 22 tháng 4, rất nhiều người dân đã đứng chờ trước cổng nhà tang lễ bệnh viện Đống Đa.
Giao thông tại ngõ 178 Nguyễn Lương Bằng ùn tắc. Lễ viếng bắt đầu vào lúc 13 giờ 30.
Lễ truy điệu và đưa tang vào hồi 15 h ngày 22 tháng 4 năm 2024.
Hỏa táng tại đài hóa thân Hoàn Vũ Văn Điển, Thanh Trì, Hà Nội.
Hàng trăm người tiếc thương các nạn nhân đã đứng đợi trước sân nhà tang lễ.
Nhiều người thương cảm với số phận của các nạn nhân cũng đến viếng.
Trong số nạn nhân tử vong có cháu BNP, hiện đang học tại trường tiểu học Kim Liên.
Trong tang lễ, các bạn học cũng đã đến tiễn đưa em. Cạnh đó là hình ảnh những vòng hoa trắng.
Sự ra đi đột ngột của các nạn nhân khiến tất cả bàng hoàng xót xa.
Đến dự lễ tang, không ai cầm được nước mắt.
Thưa quý vị, lửa cháy ngùn ngụt bên trong tầng 1 của căn nhà.
Tiếng kêu cứu vang, nhiều hàng xóm vội tiếp cận hiện trường nhằm cứu giúp các nạn nhân đang bị mắc kẹt.
Nhưng lực bất tòng tâm.
Có mặt tại đám cháy lúc đó, nhiều nhân chứng đã kể lại giây phút vô cùng ám ảnh khi ngọn lửa dữ dội bao trùm căn nhà.
Sáng 21 tháng 5, hiện trường vụ hỏa hoạn nghiêm trọng khiến 5 người tử vong xảy ra tại ngôi nhà sát khu B9, tập thể Kim Liên.
Ngõ 65 phố Phạm Ngọc Thạch, quận Đống Đa, Hà Nội, đã được lực lượng chức năng phong tỏa nghiêm ngặt để phục vụ quá trình điều tra.
Ngôi nhà xảy ra vụ hỏa hoạn có kết cấu 2 tầng, một tum.
Tầng sảnh quay ra phía sân vui chơi của khu tập thể được làm bếp ăn.
Báo cáo của cơ quan chức năng thể hiện, chủ hộ gia đình xảy ra vụ hỏa hoạn là bà DTM, sinh năm 1990.
Có mặt tại hiện trường, bà Chử Kim Oanh, em chồng nạn nhân, không cầm được nước mắt kể lại.
Khi hay tin nhà em dâu bị cháy, bà vội cùng con trai vào bệnh viện.
Tới khoa cấp cứu, chưa kịp bình tĩnh, bà nhận thêm thông tin 5 người trong gia đình tử vong.
Thức dậy vì nghe thấy tiếng la hét thất thanh vào lúc đêm khuya.
Anh Nguyễn Hồng Sơn, sinh năm 1985, ở khu B8, vội chạy ra khỏi nhà.
Phát hiện hỏa hoạn, anh Sơn hô hoán mọi người cùng tham gia cứu nạn, nhưng đành bất lực, chỉ biết đứng ngoài vì đám cháy quá lớn.
Anh Sơn cho hay, chúng tôi không làm gì được, nóng quá không dám vào và cũng sợ đồ đạc bên trong phát nổ tiếp.
Trong khi đó, cửa cổng của ngôi nhà thì đang bị khóa.
Sau đó khi lực lượng chức năng dùng thang cứu hộ tiếp cận thì hướng dẫn đưa được hai người còn lại ở trên tầng tum xuống đất an toàn.
Bà Đàm Thị Thanh hàng xóm kể lại, khi bà đang nằm ngủ thì nghe tiếng động mạnh.
Một lúc sau nghe tiếng chi hô, cháy, cháy, cứu tôi với.
Không rõ là người dân hay nạn nhân kêu cứu, bà vội gọi con chạy ra.
Cháy cả căn nhà, khói bốc lên ngùn ngụt, lan cả ra xe máy.
Thật đau xót cho 5 người tử vong, trong đó có hai trẻ nhỏ, bà Thanh nói.
Một nhân chứng khác cho biết, vào khoảng giờ 30 phút, nghe tiếng hai bố con anh Bùi Ngọc L, 39 tuổi.
Và cháu Bùi Quang Hát, 12 tuổi.
Đứng trên mái nhà kêu cứu. Người dân vội chạy đến ứng cứu nước và khăn ướt.
Khi đang nằm xem TV, tôi nghe tiếng hét rất lớn, đoán ngay là L vì quen giọng cậu ấy.
Tôi đưa khăn mặt ném cho L bịt đỡ khói, rồi xách theo hai thau nước, nhân chứng kể lại.
Khi được cứu thoát nạn, anh L bỏng hết chân tay, hỏi có cứu được nhà cháy không?
Người dân xung quanh nói dối, cứu được hết rồi, cứ lên xe cứu thương đi.
Không ngờ 5 người trong gia đình đều tử nạn.
Anh Hoàng Trọng Anh, một nhân chứng khác.
Cho hay, khi nhìn thấy bà M bốc cháy đã gào lớn, rồi gọi bà con cùng phá cửa.
Ngọn lửa ban đầu không to nhưng sau lan ra. Khoảng 30 phút sau, tôi nghe tiếng L kêu gào mẹ ơi.
Anh kể lại, chủ hộ là bà Đoàn Thị Mờ, 74 tuổi, có hai con trai là anh Bùi Ngọc L và Bùi Ngọc Ca.
Căn nhà bị cháy do bố mẹ để lại cho vợ chồng bà Mờ.
Chồng mất sớm, một mình bà bán nước mưu sinh nuôi hai con trai.
Theo lời nhân chứng, gia cảnh bà Mờ khó khăn.
Từ ngày chồng mất bà sống khổ cực.
Nhà nghèo, ai cho gì bà cũng nhận mang về bán đồng nát để kiếm thêm thu nhập.
Chúng tôi đau xót vì nhìn thấy mà không làm được gì, lửa cháy ngùn ngụt, nhân chứng nói.
Liên quan đến vụ hỏa hoạn nghiêm trọng này, ngay trong sáng ngày 21 tháng 4.
Chủ tịch Ubnd tp Hà Nội Trung Ngọc Anh đã lập tức giao công an thành phố Hà Nội.
Chỉ đạo các đơn vị điều tra nguyên nhân, xử lý nghiêm theo quy định nếu có vi phạm.
Đối với Sở Lao động Thương binh và Xã hội và Ủy ban nhân dân quận Đống Đa.
Lãnh đạo thành phố chỉ đạo phối hợp với các cơ quan chức năng tổ chức thăm hỏi động viên.
Hỗ trợ đối với gia đình các nạn nhân.
Theo báo cáo của lực lượng chức năng, vụ cháy được xác định xảy ra tại tầng 1 khu nhà.
Tại khu vực cháy có hai người đã tự thoát sang mái nhà tầng hai bên cạnh.
Được cứu thoát an toàn là ông BNL và cháu BQH.
Tại tầng 2 căn nhà phát hiện một nạn nhân là cháu BGH, con trai của ông L.
Còn dấu hiệu hô hấp, đưa đi cấp cứu tại bệnh viện đa khoa Sanh Pôn.
Sau đó cháu Hát tử vong tại bệnh viện.
Khu vực cháy tại tầng 1 của nhà bà M xây 3 tầng.
Tầng 1 diện tích khoảng 33 m hai, tầng 2 diện tích 20 m hai, tầng 3 khoảng 10 m hai.
Vụ cháy đã khiến 5 người tử vong, gồm bà M, sinh năm 1948, chủ hộ.
Bà DMH sinh năm 1985, con dâu bà M.
Ông BNK sinh năm 1985, con ruột bà M.
Cháu Bùi Nam P, sinh năm 2012, con trai của ông L.
Và cháu BGH sinh năm 2021, con trai của ông L.
Đến 1 giờ 23 phút cùng ngày, đám cháy được dập tắt hoàn toàn.
Liên quan đến vụ cháy thương tâm này, ngay sau khi vụ việc xảy ra.
Phó Chủ tịch Ủy ban nhân dân thành phố Hà Nội Chử Xuân Dũng cùng đoàn công tác đã đến thăm.
Tặng quà và động viên gia đình nạn nhân trong vụ cháy tại phường Kim Liên, quận Đống Đa.
Khiến 5 người tử vong.
Tại đây, ông Chử Xuân Dũng đã trao hỗ trợ của thành phố 5 triệu đồng một người tử vong.
Và 2 triệu đồng một người bị thương cho đại diện gia đình nạn nhân.
Thay mặt lãnh đạo Ủy ban nhân dân thành phố và các sở ban ngành, ông Dũng gửi lời chia buồn sâu sắc.
Từ gia đình nạn nhân và mong gia đình sớm vượt qua mất mát để ổn định cuộc sống.
Phó Chủ tịch Ủy ban nhân dân thành phố cũng đề nghị các cấp chính quyền của quận Đống Đa.
Tiếp tục hỗ trợ gia đình nạn nhân khắc phục hậu quả sau vụ cháy.
Theo lãnh đạo quận Đống Đa, ngay trong sáng 21 tháng 4.
Lãnh đạo quận đã đến bệnh viện Đa khoa Sanh Pôn để thăm hỏi.
Động viên hai người bị thương trong vụ cháy, đang điều trị tại bệnh viện.
Tính đến trưa ngày 21 tháng 4, các cấp ủy, chính quyền, các đoàn thể phường Kim Liên.
Và quận Đống Đa đã ủng hộ cho gia đình nạn nhân vụ cháy với số tiền gần 60 triệu đồng.
Hội Chữ thập đỏ thành phố hỗ trợ 19 triệu đồng.
Trước mắt, quận Đống Đa hỗ trợ theo quy định 22 triệu đồng một trường hợp tử vong.
đối với người không hưởng chế độ lương hưu và 4.400.000 đồng đối với mỗi trường hợp bị thương.
Bên cạnh đó, sáng cùng ngày, Chủ tịch Ủy ban Mặt trận Tổ quốc Việt Nam thành phố Hà Nội Nguyễn Lan Hương.
Đã đến thăm hỏi, hỗ trợ gia đình có người thân bị tử vong trong vụ cháy.
Tại nhà tang lễ bệnh viện Đống Đa, bà Nguyễn Lan Hương và lãnh đạo quận ủy.
Ủy ban nhân dân, Ủy ban Mặt trận Tổ quốc Việt Nam quận Đống Đa đã ân cần thăm hỏi.
Chia buồn sâu sắc với những mất mát và thiệt hại lớn mà gia đình phải gánh chịu do vụ cháy gây ra.
Khi có 5 người tử vong, 2 người bị thương.
Trao 30 triệu đồng hỗ trợ trích từ quỹ cứu trợ thành phố, bà Nguyễn Lan Hương mong muốn gia đình vơi bớt đau thương.
Ổn định cuộc sống và đề nghị Ủy ban Mặt trận Tổ quốc Việt Nam quận Đống Đa, phường Kim Liên tiếp tục quan tâm động viên, giúp đỡ gia đình.
Quận ủy, Ủy ban nhân dân quận Đống Đa chỉ đạo các phòng chức năng, chính quyền địa phương thăm hỏi, hỗ trợ.
Tạo mọi điều kiện tốt nhất cho gia đình nạn nhân sau vụ cháy.
Đảng ủy, Ủy ban nhân dân, Ủy ban Mặt trận Tổ quốc Việt Nam, các đoàn thể, tổ dân phố phường Kim Liên đã thăm hỏi.
Nắm bắt các đề xuất, nguyện vọng của gia đình để triển khai công tác hỗ trợ gia đình.
Thưa quý vị và các bạn, mất đi 5 người thân chỉ sau một đêm là nỗi đau quá lớn mà một người bình thường có thể chịu đựng.
Một lần nữa chúng tôi xin được gửi lời chia buồn đến gia đình nạn nhân.
Hiện vẫn còn hai nạn nhân được cấp cứu và điều trị trong bệnh viện.
Hy vọng họ có thể sớm bình phục và thời gian sẽ làm họ nguôi ngoai đi nỗi đau này.
Vụ việc này cũng là một bài học tới toàn thể chúng ta về công tác phòng cháy chữa cháy tại nhà ở.
Cũng như ý thức được tầm quan trọng của việc trang bị những kỹ năng thoát hiểm khi gặp hỏa hoạn.
Và video của chúng tôi đến đây cũng xin được khép lại. Cảm ơn quý vị đã quan tâm theo dõi.
Kính chào tạm biệt và hẹn gặp lại.